Để ngăn chặn hàng chục thanh thiếu niên sử dụng hung khí trên đường đi chém người.
Một cán bộ công an vùng cao đã bị thương do bị các đối tượng chống trả.
Bốn đối tượng này hầu hết là học sinh.
Chỉ vì mâu thuẫn với nhóm thanh thiếu niên khác đã mang theo hung khí điều khiển trên 10 mô tô tìm người để chém.
Thượng úy Trần Đức Tài, công an thị trấn Ba Tơ, huyện Ba Tơ cùng với tổ công tác khẩn trương đến ngăn chặn.
Khống chế thì hàng chục đối tượng trên đã chống trả làm đồng chí Tài bị thương gãy tay.
Vụ việc đang được công an thị trấn Ba Tơ củng cố hồ sơ, xử lý.
Còn với hành vi chống người thi hành công vụ, hai đối tượng là Đào Văn Nhật Tùng và Lê Văn Minh.
Cùng chú tại thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Đã bị cơ quan điều tra công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương khởi tố vụ án, khởi tố bị can để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Theo điều tra vào khoảng 2 giờ 20 phút ngày 19 tháng 4.
Tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Gia Lộc tiến hành kiểm tra.
Kiểm soát trên tuyến sông Kim Sơn thuộc địa phận thôn Hưng Long, xã Ít Kiêu, huyện Gia Lộc.
Phát hiện một tàu vỏ bê tông không số hiệu đang thực hiện việc hút khai thác cát trái phép.
Tổ công tác đã ra tín hiệu yêu cầu chấm dứt ngay hành vi vi phạm, dừng tàu để kiểm tra.
Tuy nhiên, lái tàu không chấp hành hiệu lệnh mà tiếp tục điều khiển tàu bỏ chạy về hướng huyện Cẩm Giang.
Cùng với đó, đối tượng đang vận hành hệ thống máy móc để bơm hút cát là Minh đã dùng ống xịt nước.
Áp lực cao của tàu xịt nước xuống lòng sông hướng về phía cano của tổ công tác rồi tăng tốc bỏ chạy.
Khi đến khu vực sông thuộc thôn Tân Cờ, xã Cẩm Phúc, huyện Cẩm Giang.
Các đối tượng bỏ tàu rồi bơi lên bờ để tẩu thoát.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên khoang chứa tàu lúc này có khoảng hơn 22 mét khối cát.
Quá trình đấu tranh, cơ quan công an làm.
Rõ thân nhân, hành vi phạm tội và triệu tập hai đối tượng là Minh và Tùng.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị cũng vừa triệt phá một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ biên giới về nội địa, bắt giữ hai đối tượng và thu giữ 6.610 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 6 tháng 5 tại km 73 100 quốc lộ 9.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Và các lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Lê Viết Dũng.
Chú tại tỉnh Thừa Thiên Huế, đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 6.610 viên nén màu hồng nghi là ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, lực lượng bộ đội biên phòng đã bắt khẩn cấp đối tượng Lê Thanh Tâm.
Tạm trú tại huyện Hướng Hóa.
Được biết Tâm là đối tượng chủ mưu cầm đầu điều hành đường dây tụ điểm ma túy nhức nhối.
Hoạt động tinh vi trong một thời gian dài trên địa bàn xã Tân Thành.
Lợi dụng địa hình cây cối, Tâm đã làm lán trại trên cây để tiện cho việc giao dịch ma túy, hòng qua mặt lực lượng chức năng.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm phối hợp với phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hà Nam.
Đã đấu tranh triệt phá, bắt giữ hai đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Đó là Lý Quang Đắc, Đỗ Trọng Chuẩn cùng sinh năm 2006, trú tại huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Tăng vật thu giữ hai bộ máy tính, bốn điện thoại di động và nhiều đồ vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài, Đắc và Chuẩn đã lập các tài khoản Facebook, Zalo ảo.
Và sử dụng các sim điện thoại rác đăng bài lên trên mạng xã hội với nội dung hỗ trợ vay vốn.
Lãi suất thấp, giải ngân nhanh, không cần thế chấp tài sản để tìm kiếm người vay.
Khi có người vay liên hệ, chúng đóng giả làm nhân viên ngân hàng để tư vấn, hướng dẫn cho người vay làm hồ sơ.
Và yêu cầu đóng các khoản phí như phí làm hồ sơ, bảo hiểm khoản vay.
Bị phát hiện lừa đảo, các đối tượng sẽ chặn hết mọi liên lạc để chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2023 cho đến nay, với thủ đoạn trên, nhóm đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của hàng trăm bị hại trên cả nước với số tiền hơn 700 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Liêm đang tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án. Vâng.
Qua vụ việc vừa rồi thì cơ quan công an khuyến cáo tới người dân cần phải nâng cao cảnh giác.
Kiểm chứng kỹ các thông tin trên các trang mạng xã hội để tránh bị kẻ xấu lợi dụng lừa đảo và chiếm đoạt tài sản. Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng thủ dân sự phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết.
Ngày 11 tháng 5 năm 2024, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Danh đã tiếp nhận một ngư dân.
Trong vụ rông lốc đánh chìm 4 tàu cá về bờ an toàn.
Tàu cá QB 98414 TS của anh Trần Văn Trung, chú tại phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn làm chủ tàu kiêm thuyền trưởng.
Đã đưa anh Nguyễn Văn Quang là thuyền viên tàu bị nạn QB 98614 TS vào bờ an toàn.
Tình trạng sức khỏe bình thường.
Hiện tại hai thuyền viên tàu là Trần Văn Dung và thuyền viên Nguyễn Văn Bình hiện đang còn hoạt động trên biển.
Ban chỉ huy phòng thủ dân sự, phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Chỉ đạo duy trì liên lạc với các tàu cá để nắm tình hình, thời gian vào bờ.
Ban chỉ huy tiền phương tiếp tục phối hợp với sở ngành địa phương có liên quan thông báo.
Kêu gọi các phương tiện hoạt động trên biển hỗ trợ tìm kiếm các thuyền viên bị nạn.
Duy trì kênh thông tin liên lạc tìm kiếm cứu nạn 24 trên 24 giờ giữa ban chỉ huy tiền phương.
Các đồn biên phòng với các tàu cá đang hỗ trợ tìm kiếm trên biển.
Quý vị, vào ngày 11 tháng 5, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã gửi thư khen Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Công an tỉnh Phú Yên về thành tích đấu tranh chuyên án triệt phá đường dây thu thập, sử dụng thông tin cá nhân để mở và bán tài khoản ngân hàng trái phép. Nội dung thư khen nêu rõ. Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo, thời gian qua, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Phú Yên, một số đơn vị nghiệp vụ và công an địa phương tổ chức đấu tranh chuyên án, triệt phá đường dây.
Thu thập, sử dụng thông tin cá nhân để mở và bán tài khoản ngân hàng trái phép.
nội dung thư khen nêu rõ
Nhằm thu lợi trái phép, bắt giữ khởi tố 5 đối tượng, thu giữ 15 máy tính, 83 điện thoại di động, 4.671 thẻ sim điện thoại cùng nhiều vật chứng khác.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá đây là chiến công đặc biệt xuất sắc.
Thể hiện quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao và sự sắc bén về nghiệp vụ của Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và công an tỉnh Phú Yên.
Phản ánh sự hiệp đồng tác chiến chặt chẽ, hiệu quả giữa các đơn vị nghiệp vụ của Bộ.
Và công an các địa phương trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm có tổ chức.
Kết quả đấu tranh chuyên án đã góp phần đánh giá khái quát được các quy luật.
Thủ đoạn phạm tội mới, nguồn cung tài khoản ngân hàng rác phục vụ hoạt động tội phạm.
Trên môi trường mạng, làm rõ một số vấn đề còn sơ hở, thiếu sót về công tác quản lý nhà nước.
Trên lĩnh vực tài chính ngân hàng để có giải pháp phối hợp phòng ngừa, khắc phục.
Nhằm bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Ghi nhận, biểu dương thành tích trên và đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao tiếp tục phối hợp với công an tỉnh Phú Yên và các đơn vị.
Địa phương liên quan khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật, đồng thời phối hợp tổ chức tốt công tác tuyên truyền.
Để người dân nâng cao ý thức cảnh giác và phòng ngừa tội phạm.
Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn các đơn vị phát huy kết quả đã đạt được.
Tiếp tục lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Giả danh nhân viên sàn giao dịch thương mại điện tử Shopee tại tỉnh Cao Bằng và tỉnh Thái Nguyên.
Một đường dây lừa đảo đã bị công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với công an tỉnh Thái Nguyên triệt phá.
Cơ quan công an đã bắt giữ khẩn cấp Nguyễn Thị Tuyết Dân, một đối tượng trong đường dây này.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dâng.
Tổ công tác phát hiện 12 đối tượng đang kết nối gọi điện cho nhiều người để thực hiện hành vi phạm tội.
Cơ quan điều tra thu giữ 17 máy tính xách tay, nhiều đồ vật tài liệu.
Trong sáng cùng ngày, lực lượng chức năng bắt giữ 14 đối tượng tại thành phố Thái Nguyên.
Đang gọi điện mời khách hàng tham gia giao dịch. Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa bắt tạm giam Vũ Mai Nhật Tạo.
Trú tại Quảng Nam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 9 tháng 5.
Trong lúc làm nhiệm vụ, tổ công tác C 1911 công an tp Đà Nẵng phát hiện.
Hai nam thanh niên đi xe sh không đội mũ bảo hiểm nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra hành chính.
Lúc này Tạo bất ngờ tăng ga quay đầu bỏ chạy.
Thế vậy, Thượng sĩ Trịnh Quang Hùng, chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động công an thành phố Đà Nẵng.
Ra hiệu lệnh dừng xe ngăn lại thì bị Tạo tông xe vào cảnh sát khiến chiến sĩ bị thương nặng.
Sau đó cả Tạo và xe máy đều ngã xuống đường.
Tạo tiếp tục dựng xe lên và với ý định bỏ chạy nhưng đã bị các thành viên của tổ công tác kịp thời khống chế.
Nguyễn Đăng Khoa, 25 tuổi, trú tại thị xã Cai Lệ, tỉnh Tiền Giang.
Kẻ ra tay sát hại cô gái ở thành phố Thủ Đức vào ngày 29 Tết, tức là ngày 8 tháng Dương lịch vừa qua.
Vừa bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố về các tội giết người, hiếp dâm và cướp tài sản.
Theo điều tra, Nguyễn Đăng Khoa và nạn nhân ở cùng khu trọ tại khu phố 5 phường.
Tăng Nhân Phú B, tp Thủ Đức. Phòng của Khoa ở dãy đối diện với dãy của nạn nhân.
Ngày 8 tháng 2, thấy nạn nhân ở một mình trong phòng, Khoa đã dùng dao tấn công nạn nhân rồi lục tìm lấy.
Nhiều nữ trang vàng, điện thoại di động và 3 triệu đồng. Sau đó Khoa thực hiện hành vi hiếp dâm nạn nhân.
Để che giấu hành vi phạm tội, Khoa đã dùng dao chặt phân thi thể thành 13 phần.
Cho vào các túi ni lông cột kín rồi dùng xe máy chở hai lần đi đến quăng xuống mép kênh ven đường.
Đi vào khu công nghệ cao thuộc phường Tăng Nhân Phú A. Sau đó Khoa đi bán một số tài sản đã cướp được.
Của nạn nhân rồi đem theo một số món nữ trang còn lại đón xe khách về nhà bạn gái tại xã Cát Khánh.
Ở huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định để chơi Tết. Vào ngày 13 tháng 2, Khoa bị công an bắt giữ.
Và hiện Khoa đã thừa nhận về toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Lực lượng chức năng Quảng Trị vừa triệt phá một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ biên giới về nội địa, bắt giữ hai đối tượng.
Thu giữ 6.610 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 6 tháng 5, tại km 73 + 100 quốc lộ 9, lực lượng bộ đội biên phòng.
Tỉnh Quảng Trị và các lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Lê Viết Dũng.
chú tại tỉnh Thừa Thiên Huế đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 6.610 viên nén màu hồng nghi là ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, lực lượng bộ đội biên phòng đã bắt khẩn cấp đối tượng Lê Thanh Tâm, tạm trú tại huyện Hướng Hóa.
Được biết Tâm là đối tượng chủ mưu cầm đầu điều hành đường dây tụ điểm ma túy nhức nhối.
Hoạt động tinh vi trong một thời gian dài trên địa bàn xã Tân Thành.
Lợi dụng địa hình cây cối, Tâm làm lán trại trên cây để tiện cho việc giao dịch ma túy hòng qua mắt lực lượng chức năng.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đang tạm giữ hình sự đối tượng Lý Viết Tư.
Trú tại huyện Cao Lộc để điều tra và làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào trưa ngày 8 tháng 5 tại thôn Tân Tiến, xã Thụy Hùng, huyện Cao Lộc.
Tổ công tác công an thành phố Lạng Sơn đã bắt giữ Lý Viết Tư về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét nơi ở của đối tượng, tổ công tác đã thu giữ 18 gói giấy nhỏ nghi là chứa chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Tư khai nhận bên trong các gói giấy đều là chất ma túy heroin.
Do đối tượng mua về sử dụng và bán lại cho những người nghiện ma túy khác để kiếm lời.
Qua ban đầu xác minh, Lý Viết Tư có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Chấp hành xong án phạt tù vào hồi tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Hiện vụ việc vẫn đang được công an thành phố Lạng Sơn tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Chỉ cần 5 giây và với những dụng cụ hết sức đơn giản.
Các đối tượng trộm cắp đã có thể phá khóa.
Và lấy đi chiếc xe máy.
Có thể thấy thủ đoạn trộm cắp hiện nay thì ngày càng tinh vi và khó lường.
Và bất ngờ hơn là trong các vụ án mất trộm xe máy vừa xảy ra.
Tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa thì có cả nguyên nhân là do người dân để quên không rút chìa khóa.
Rõ ràng việc chủ quan mất cảnh giác là nguyên nhân chính đã khiến cho người dân dễ dàng bị mất tài sản.
Tăng cường thêm khóa chống trộm, thiết bị giám sát an ninh, báo động.
Khóa bánh, khóa phanh đĩa để xe máy ở nơi có người trông coi.
Pháp hữu hiệu để phòng ngừa loại tội phạm này. Hình ảnh camera an ninh trên đường Trần Bình Trọng, phường Phước Tiến, thành phố Nha Trang.
Một thanh niên áo trắng xuất hiện đến khu vực có dựng nhiều chiếc xe máy.
Đối tượng rất tự nhiên lấy ra một chiếc xe tay ga rồi nổ máy phóng đi.
Tất cả diễn ra chưa đầy 20 giây.
Sau này, khi điều tra bắt được thủ phạm, đối tượng khai nhận do chiếc xe vẫn còn cắm chìa khóa trên xe.
Còn đây là hình ảnh camera an ninh ghi lại vào lúc 2 giờ 20 phút.
Trên đường Ngô Gia Tự xuất hiện một đối tượng.
Áo hồng đi vào trước một nhà dân và sau đó ít giây đối tượng dắt ra một chiếc xe SH1.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định chủ sở hữu để chiếc xe trên vỉa hè, không có ai trông coi, dù đó đã là hơn 2 giờ đêm.
Cái phương thức của đoạn hoạt động của bọn chúng là dùng là đoạn phá khóa.
Lợi dụng sơ hở của người dân mất cảnh giác, thường là người dân để xe, thậm chí là quên chìa khóa xe trên ổ cắm điện thì chúng lợi dụng tiếp cận rất là nhanh chóng, hoặc là để những xe đi những bãi tắm biển không khóa cổ. Có những trường hợp là người dân mất cảnh giác là xuống bãi tắm biển.
Thì bọn chúng theo từ khi để chìa khóa trên bãi cát, khi người dân bơi ra xa thì bọn chúng liền tiếp cận lấy cái chìa.
Đây là những hình ảnh phóng viên chúng tôi ghi nhận ở một khu dân cư ở thành phố Nha Trang.
Theo cơ quan công an, thủ đoạn gây án của tội phạm trộm cắp xe máy ngày càng tinh vi và tính chất thì ngày càng liều lĩnh.
Với một dụng cụ đơn giản như thế này thì chỉ cần ít giây đồng hồ, bọn tội phạm cũng có thể thực hiện xong một vụ trộm cắp xe máy.
Từ lúc bẻ về về lấy xe đi rồi xe lên xe rồi đi á, trong vòng 5 giây. Xì.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo cho người dân trước tiên là phải cảnh giác, trước tiên là phải tự bảo vệ tài sản của mình.
Thứ nhất, ví dụ xe khóa cẩn thận hoặc đến những nơi công cộng phải gửi vào bãi có người trông coi xe.
Là ngoài việc là mình khóa từ ra, mình sẽ mua thêm những ổ khóa khác kèm theo. Ví dụ ổ khóa là xích, ổ khóa bánh, ổ khóa đĩa, hoặc là cài những cái thiết bị định vị để mà bảo vệ cái tài sản của mình.
Theo thống kê của Công an thành phố Nha Trang, từ đầu năm đến nay, Công an thành phố đã tiếp nhận 78 tin báo mất trộm xe máy của người dân trên địa bàn.
Qua điều tra, công an thành phố đã điều tra làm rõ 29 vụ, bắt khởi tố 39 đối tượng.
Để đấu tranh hiệu quả với tội phạm trộm cắp xe máy.
Thời gian tới, Công an tỉnh tiếp tục thực hiện các kế hoạch cao điểm phòng ngừa, đấu tranh trấn áp tội phạm, kết hợp với đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức phòng ngừa trong nhân dân.
Theo cơ quan công an, một trong những yếu tố quan trọng nhất để phòng ngừa tội phạm trộm cắp xe máy là mỗi người dân cần nêu cao ý thức bảo vệ tài sản.
Lắp đặt thêm khóa chống trộm, thiết bị giám sát an ninh, thiết bị báo động, khóa bánh, khóa phanh đĩa, khóa chân chống.
Cần chú ý để xe tại khu vực có bảo vệ, người trông coi hoặc có camera giám sát, vị trí dễ quan sát, không bị khuất tầm nhìn.
Thưa quý vị, trong thời tiết nắng nóng như hiện nay thì tình hình cháy nổ tiềm ẩn nhiều diễn biến phức tạp.
Và để kịp thời trang bị kiến thức, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy và thoát nạn cho người dân trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long đã triển khai nhiều giải pháp.
Trong đó đẩy mạnh công tác thông tin.
Tuyên truyền thông qua mã QR code.
Theo đó, đối với người dùng điện thoại smartphone chạy hệ điều hành Android, lựa chọn quét mã QR code tại ứng dụng Zalo.
Đối với người dùng điện thoại chạy hệ điều hành iOS, chọn quét mã QR code tại camera của điện thoại.
Khi quét mã QR sẽ hiển thị các nội dung về cẩm nang an toàn phòng cháy chữa cháy trong gia đình.
Hướng dẫn kỹ năng xử lý thoát nạn khi có sự cố cháy nổ xảy ra và sử dụng phương tiện phòng cháy chữa cháy ban đầu.
Kỹ năng phòng cháy chữa cháy và thoát nạn đối với loại hình nhà ở, hộ gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
nhà ở trung cư, nhà trọ, nhà cho thuê.
Từ đó mọi người có thể tìm hiểu để nâng cao kiến thức về phòng cháy chữa cháy và thoát nạn an toàn khi không may có sự cố cháy nổ xảy ra.
Đi vào triển khai thực hiện, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tổ chức niêm yết danh mục mã QR code.
Các kiến thức, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy và thoát nạn tại những nơi tập trung đông người, nơi dễ thấy theo từng loại hình cơ sở.
Để người dân có thể truy cập, tìm hiểu và sử dụng, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền trực tiếp đến các cá nhân, hộ gia đình sử dụng nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Khi được cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến tuyên truyền những kỹ năng về phòng cháy chữa cháy thoát nạn bằng mã QR code.
Tôi và những nhân viên ở cửa hàng hưởng ứng tích cực.
Thời cũng tuyên truyền đến khách hàng sử dụng mã QR code này.
Thời gian gần đây, thời tiết nắng nóng kéo dài, tình hình cháy nổ diễn biến phức tạp. Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã có nhiều biện pháp tuyên truyền đến người dân, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ.
Về ban hành danh mục mã QR, kiến thức, kỹ năng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thì qua đây cũng.
Mong muốn mọi người tích cực hưởng ứng nhằm trang bị những kiến thức để bảo vệ mình và mọi người xung quanh.
Phòng cháy chữa cháy là trách nhiệm của toàn dân.
Vì vậy, mỗi tổ chức, cá nhân, hộ gia đình cần nâng cao ý thức, tinh thần chủ động phòng ngừa cháy nổ.
Hãy trang bị cho mình những kiến thức, kỹ năng cần thiết về phòng cháy chữa cháy và thoát nạn thông qua mã QR code.
Để xử lý kịp thời khi không may có sự cố cháy nổ xảy ra nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe, tài sản cho chính mình và mọi người xung quanh.